về trang cá nhân thì cũng vậy
Tuy nhiên thì một cái đặc điểm khác biệt giữa Facebook và Gapo ở đây là chính là nếu như Facebook thể hiện được khá nhiều cảm xúc ở một bài post của mình.
Thì Gapo chỉ có thể hiện được cảm xúc duy nhất, đó chính là thích.
Việc Facebook hiện nay có khá là nhiều tin rác.
Đó chính là một phần của cái việc mà quảng cáo.
Còn ở Gapo thì lại không như vậy.
Gapo thì có một cái sự quản lý chặt chẽ hơn.
Ngoài ra Gapo có một tính năng khá đặc biệt, đó chính là.
Ở mục khám phá, mục theo dõi.
Ở mục khám phá thì cho phép người sử dụng.
Đó là một cái gợi ý cho người sử dụng có thể kết bạn với cả những người bạn mới.
Để có những lượt tương tác mới.
Mục theo dõi này là mục mà được phân cách riêng đối với mục khám phá.
Đó chính là quyền riêng tư của người sử dụng.
Đó chính là có thể theo dõi những bài đăng của bạn bè.
Và có một điều nữa tôi muốn nói đến, đó chính là thanh giao diện.
Thanh giao diện của Facebook và Gapo.
Có rất nhiều điểm tương đồng.
Sau mạng xã hội Gapo thì tôi sẽ giới thiệu với các bạn đến trang mạng xã hội Lotus.
Về trang mạng xã hội này thì tôi khá hoang mang.
Trong cái việc tra cứu thông tin ở đây.
Bởi vì Lotus có một slogan, đó chính là nội dung là vua.
Tuy nhiên khi tôi truy cập vào giao diện của Lotus.
thì tôi thấy là nó có một cái nội dung là vua
Quá là nhiều thông tin.
Và tôi có cảm giác như đây là một cái trang báo mạng tổng hợp.
Lotus cho phép những nhà sáng tạo.
Nội dung có thể đưa những sản phẩm sáng tạo của mình lên trên đây.
Tuy nhiên thì và chưa có nội dung thông tin sáng tạo nào mà khiến tôi quan tâm.
Đó là giao diện trang chủ của Lotus.
Còn về trang cá nhân.
Cảm quan của tôi thì phần trang cá nhân của Lotus.
Có một phần nào đó khá là giống so với trang mạng xã hội Instagram.
Không có quá nhiều sự khác biệt.
Tuy nhiên có một điểm khác biệt của Lotus.
so với các trang mạng xã hội khác
Trang mạng xã hội khác, đó chính là phần token.
Phần token này thể hiện hoạt động của bạn ở trên trang mạng xã hội Lotus.
Ví dụ như là khi tôi thích một nội dung nào đó.
Hoặc khi tôi là fan.
Hoặc là một người khác là fan của tôi.
Thì cái số token này sẽ được tăng lên.
Và token này khuyến khích những nhà sáng tạo nội dung.
Và những người làm nội dung có thể có những nội dung mới, sáng tạo hơn.
Phóng viên của chúng tôi đã có một cuộc khảo sát nhỏ để xem.
Người dùng hiện nay có sử dụng, có biết.
Và quan tâm đến những mạng xã hội thuần Việt này hay không?
Bình thường em hay dùng Facebook và Insta. Thế bạn có biết đến những cái mạng xã hội mới của Việt Nam là Gapo hay là Lotus? Dạ.
Em cũng có biết qua nhưng mà em chưa thử.
Hiện tại mình đang dùng qua.

như là gapo hay lotus
Là nhiều. Thế bạn có biết đến những cái mạng xã hội Việt Nam như là Gapo hay Lotus không?
thật sự không biết đến những mạng xã hội việt nam
lần đầu tiên nghe thấy
Thế bạn có muốn thử dùng những cái mạng xã hội Việt Nam không? Thật ra là mình không.

Tại sao bạn lại chưa thích? Thứ.
Nhất là mình không biết là cái độ nhanh nhạy của nó như thế nào.
Truyền tin của nó như thế nào.
Và nữa là mình cũng không biết là cái sự gắn kết của nó ấy.

Có thể thấy, các mạng xã hội Việt Nam chưa thật sự tạo được điểm nhấn riêng.
Khác biệt cho sản phẩm của mình.
Chính vì vậy, khó tránh được việc người dùng chưa thực sự quan tâm.
Tuy nhiên, trong bối cảnh các ông lớn mạng xã hội nước ngoài.
Đang phải đối mặt với những bê bối rò rỉ thông tin người dùng.
Tin xấu độc, tin giả khiến lòng tin của người dùng bị suy giảm.
Mối quan tâm của người sử dụng sẽ tập trung vào việc bảo đảm an toàn dữ liệu.
Và những nội dung chất lượng khi tham gia bất kỳ một mạng xã hội nào.
Nếu làm được điều này, các mạng xã hội Make in Việt Nam.
Chắc chắn sẽ có một chỗ đứng vững chắc ngay chính trên sân nhà của mình.
Mạng xã hội Việt Nam sẽ giúp bảo vệ người tiêu dùng tốt hơn.
Rõ ràng là các ông lớn toàn cầu khi mà bạn là một người tiêu dùng ở Việt Nam.
Thì bạn khi mà bạn lên tiếng, bạn yêu cầu quyền lợi của mình.
Thì người ta sẽ có cần rất nhiều thời gian để xử lý các yêu cầu đó.
Tôi nói ví dụ như những có ai đó mà tung những cái tin đồn thất thiệt lên ở trên mạng xã hội.
Nhưng vì cái mạng xã hội đó là nó ở Việt Nam.
Thành ra là chúng ta có thể đối thoại trực tiếp với những bộ phận chăm sóc khách hàng.
Một cách nhanh chóng và bằng ngôn ngữ của chính chúng ta.
Thì chúng ta sẽ được bảo vệ nhiều hơn.
Xây dựng và phát triển mạng xã hội của riêng Việt Nam.
Không dừng lại ở mục tiêu đáp ứng nhu cầu thông tin.
Nhu cầu kết nối xã hội đơn thuần của người Việt.
Mà quan trọng hơn, đó còn là một chiến lược trên không gian mạng.
Xây dựng một mạng xã hội của người Việt.
Do người Việt phát triển và vì người Việt.
Tuy nhiên, để các mạng xã hội thuần Việt thực sự thu hút được người dùng đúng như kỳ vọng.
Các nhà phát triển mạng xã hội cần tập trung khai thác nhiều trải nghiệm mới mẻ hơn nữa.
Dành cho người dùng, thấu hiểu, quan tâm đến sở thích của người sử dụng.
Và hơn hết, cần đề cao tính an toàn, bảo mật cho những nền tảng mạng xã hội này.
Đó cũng là những thách thức rất lớn của các nhà phát triển mạng xã hội.
Thưa quý vị và các bạn, kỳ vọng thâm nhập thị trường Trung Quốc.
Đất nước với dân số hơn 1 tỷ 400 triệu người.
Tính đến tháng 10 năm 2019 của các hãng công nghệ Mỹ.
Đã nhanh chóng tan thành mây khói.
Khi mà hết eBay, Google, Facebook.
Cho đến những trang thông tin nước ngoài lần lượt phải rút khỏi thị trường lớn nhất thế giới này.
Thay vào đó, Trung Quốc đã phát triển những nền tảng truyền thông xã hội.
Dành riêng cho người dân nước này.
Cất Trung, thanh niên sống tại Bắc Kinh, Trung Quốc.
Tương tự như rất nhiều người Trung Quốc khác.
Anh không hề biết Google hay Twitter là gì.
Dù có nghe qua về Facebook.
Nhưng anh lại nghĩ nó giống công cụ tìm kiếm trực tuyến Baidu của Trung Quốc.
Mà không biết đây là trang mạng xã hội nổi tiếng nhất thế giới.
Theo anh, WeChat, nền tảng thuộc sở hữu của Tencent.
Mạng xã hội mà người Trung Quốc đang dùng phổ biến hiện nay.
Còn hữu ích hơn nhiều. Tôi nghĩ là WeChat, thậm chí còn hơn cả Facebook. Sử dụng nó là công cụ kết nối với mọi người, khiến tôi cảm thấy thoải mái. Người dân.
Quốc hầu như đều sử dụng nó. Ngày nay giới trẻ và hầu như toàn bộ người Trung Quốc.
Chẳng quan tâm Facebook, Google hay Twitter là gì.
Cũng chẳng để ý báo chí nước ngoài và các quốc gia trên thế giới có chuyện gì.
Họ chỉ nghe những thông tin.
Đã được chính quyền Bắc Kinh kiểm duyệt.
Tìm kiếm bằng Baidu, lướt Weibo.
Nhắn tin bằng WeChat, mua hàng bằng Alibaba.
Nguyên nhân của sự lạ lùng trên.
Đến từ chính sách ngăn chặn, bảo hộ của chính quyền Bắc Kinh.
Trong suốt 10 năm qua.
Trung Quốc đã chặn hàng loạt ứng dụng công nghệ nổi tiếng.
Cùng hàng nghìn trang web nước ngoài.
Như tờ báo trực tuyến New York Times.
Hay thậm chí là trang từ điển mở Wikipedia.
Thay vào đó.
Trung Quốc cho phát triển hàng loạt ứng dụng công nghệ.
Và trang web thay thế có dịch vụ tương tự.
Nhưng chúng đi kèm với rất nhiều kiểm duyệt của chính phủ.
trong nửa đầu năm hai nghìn mười tám
Chính quyền Bắc Kinh đã siết chặt quy định về an ninh mạng.
Qua đó đóng cửa hoặc rút giấy phép của hơn 3.000 website.
Và nguyên nhân chính của tình trạng này.
Là đời sống của người dân Trung Quốc đã dần cải thiện hơn trước.
Khảo sát cho thấy khoảng 80% người dân Trung Quốc cho biết.
Họ khá lạc quan với tương lai đất nước.
Trung Quốc hiện đang ở thời kỳ tốt đẹp nhất trong lịch sử.
Bạn đã có mọi thứ.
Tại sao bạn phải sử dụng?
Một thứ gì đó của người khác.
Mà chính bạn cũng đang sở hữu thứ tương tự.
Tại Trung Quốc.
Chúng tôi có đầy đủ các ứng dụng mà người dân cần.
Tôi có thể mua mọi mặt hàng.
Kể cả đồ xa xỉ qua ứng dụng của Trung Quốc.
Trong 10 năm qua.
Trung Quốc đã nỗ lực xây dựng những mạng xã hội.
Của riêng đất nước mình.
Người dân Trung Quốc cũng rất lạc quan với việc sử dụng.
Những mạng xã hội của nước họ.
Việt Nam vài năm trở lại đây mới bắt đầu.
Có những mạng xã hội thuần Việt dành cho người dùng.
Nhưng có thể trong thời gian tới.
Với những nỗ lực từ chính phủ.
Của các cơ quan, bộ ngành.
Và những nhà phát triển sản phẩm.
Những mạng xã hội Make in Việt Nam.
Sẽ ra đời ngày càng nhiều.
Và đáp ứng được nhu cầu kết nối, liên lạc, chia sẻ của người dân.
Chương trình Chuyển động truyền thông tuần này đến đây xin được kết thúc.
Xin chào và hẹn gặp lại.